trong đó có những vấn đề đã tồn tại qua nhiều kỳ họp đã được trả lời một cách tương đối đầy đủ

Trong những dấu ấn đó chính là quan điểm đấu tranh phòng chống tiêu cực tham nhũng.
Năm 1981, tại hội nghị phổ biến chỉ thị số 81 của Ban Bí thư về nhiệm vụ chống tiêu cực, đồng chí Phạm Hùng, khi đó là Phó Thủ tướng Chính phủ phụ trách khối nội chính, kiêm Bộ trưởng Bộ Nội vụ đã khẳng định.
Đấu tranh chống tiêu cực vừa là nhiệm vụ quan trọng, vừa là cấp bách của cách mạng xã hội chủ nghĩa, là vấn đề hết sức bức thiết, đồng thời là vấn đề chiến lược trong quá trình xây dựng chủ nghĩa xã hội. Cái đấu tranh chống tiêu cực tham nhũng ở đây thì ông có một cái hệ thống quan điểm rất là rõ ràng, rất là mạch lạc. Trước hết là ông cho rằng cái tiêu cực.
đấu tranh chống tiêu cực tham nhũng
Vấn đề tiêu cực vẫn là một trong những vấn đề rất là nóng của cái cuộc đấu tranh chống tham nhũng, chống lãng phí hiện nay. Đồng chí Phạm Hùng xác định việc chống tham nhũng tiêu cực phải được làm đồng bộ từ trung ương cho đến cơ sở.
Chống tiêu cực phải có kế hoạch, chương trình, có trọng tâm, trọng điểm dưới sự lãnh đạo của các cấp ủy và phải trở thành một nội dung trong sinh hoạt tri bộ.
Dựa vào quần chúng, phát động phong trào quần chúng tích cực tham gia là vấn đề mấu chốt. Công tác xét xử phải nghiêm minh, kịp thời và đúng mức.
Ông có dẫn ra lời căn dặn của Thủ tướng Phạm Văn Đồng.
Tức là cái người mà gọi là tiền nhiệm của ông ấy, một cái câu là nếu không chống được tiêu cực thì chúng ta cũng mọi việc khác chúng ta đều không làm được.
Thì có lẽ đây là một cái luận điểm rất là chính xác và nó cũng đặt ra những yêu cầu rất là quan trọng.
Chúng ta biết là cái đức tính của đồng chí Phạm Hùng là rất giản dị, rất gần gũi mọi người.
Cho nên là chắc chắn là đồng chí là rất ghét những cái thói gọi là bao hoa su nịnh hay là cứ đi móc ngoặc tham nhũng.
Mà.
Đồng chí cương quyết chống.
Thế cho nên là trong cái khoảng thời gian đấy tôi chắc chắn là đồng chí Phạm Hùng đã tham gia để xây dựng cái ngành, cái lực lượng Bộ Nội vụ mà sau này công an đã lớn mạnh hơn là được rất là nhiều.
Những quan điểm, tư tưởng và giải pháp của đồng chí Phạm Hùng về công tác chống tiêu cực rất có ý nghĩa trong cuộc đấu tranh chống tham nhũng, lãng phí tiêu cực hiện nay.
Vận dụng tư tưởng đó, lực lượng công an luôn là một trong những lực lượng nòng cốt, phát huy tinh thần chủ động quyết liệt của mình trong cuộc chiến với tội phạm tham nhũng.
Các vi phạm về kinh tế.
Không ít đại án tham nhũng, các vụ án kinh tế lớn đã được điều tra khám phá, được nhân dân cả nước ủng hộ, tin tưởng tuyệt đối vào quyết tâm của Đảng và nhà nước ta trong công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Không có lực lượng điều tra của Công an Nhân dân, chúng ta sẽ không thể nào đạt được kết quả mong muốn trong đại cuộc phòng chống tiêu cực, tham nhũng, lãng phí.
Và điều đó ảnh hưởng.
Trực tiếp đến sức mạnh quốc gia. Qua đó, lực lượng công an nhân dân tự khẳng định mình vị thế, chức năng xứng đáng là một trong hai cánh tay bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân.
Cuộc đời và sự nghiệp của đồng chí Phạm Hùng là một tấm gương cao đẹp của một người cộng sản chân chính, người con kiên trung của quê hương Nam Bộ đất thép thành đồng.
Hệ thống quan điểm của đồng chí Phạm Hùng về công tác phòng chống tiêu cực, tham nhũng sẽ luôn là những bài học lớn để lực lượng công an nhân dân.
Vận dụng vào công tác thực tiễn, góp phần hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh.